Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án buôn lậu trên 200 triệu lít xăng, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng.
Từ Singapore về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 23 đối tượng về hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can trong vụ án trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ thêm nhiều tài liệu quan trọng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi chỉ đạo, được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm hai nghìn.
Để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh thành phố phía Nam, miền Trung Tây Nguyên.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội sản xuất, buôn bán hàng giả xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn liên.
Doanh chế tạo xe máy Lifan Việt Nam có địa chỉ tại xã Hoàng Long, huyện Yên Mỹ.
Trước đó, trong hai ngày 11 và 12 tháng 9 năm 2023, các lực lượng chức năng tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khám xét phương tiện đối với xe ô tô tải 89H.
Tại thời điểm khám xét, phát hiện trên thùng xe ô tô tải có 70 chiếc xe máy nhãn hiệu Boss City S50P và 5 chiếc xe máy nhãn hiệu Boss City S50.
Tất cả đều kèm theo các hộp phụ kiện.
Qua kiểm tra, xác định toàn bộ hàng hóa trên là của công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh chế tạo xe máy Lifan Việt Nam.
Ông Trần Anh Tuấn, đại diện công ty đã đến làm việc, đồng thời cung cấp 75 phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng dùng cho xe cơ giới của 75 chiếc xe máy.
Tuy nhiên, qua giám định, toàn bộ 75 phiếu kiểm tra chất lượng trên không phù hợp với 75 chiếc xe máy được chứng nhận.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ 75 chiếc xe máy để tiếp tục xác minh làm rõ.
Căn cứ các tài liệu, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên xác định công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh chế tạo xe máy Lifan Việt Nam.
Có dấu hiệu tội phạm của hành vi sản xuất hàng giả có giá trị sử dụng, công dụng không đúng với giá trị sử dụng công dụng đã công bố hoặc đăng ký.
Và ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Liên quan đến vụ án làm tàng trữ lưu hành tiền giả do Công an thành phố Đà Nẵng triệt xóa vào năm 2000.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt nhóm 7 đối tượng cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh bao gồm.
Trần Văn Miên, 36 tuổi, chú tỉnh Cà Mau, mức án chung thân. Nguyễn Thị Cẩm Duyên, 36 tuổi, 18 năm tù. Nguyễn Như Phú, 53 tuổi, 20 năm tù.
Huỳnh Hoàng Thương, 19 tuổi, 12 năm tù và Huỳnh Thị Thúy Hằng, 48 tuổi, 14 năm tù cùng với tội làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Bị cáo Đoàn Văn Dương, 35 tuổi, 14 năm tù.
Hồ Văn Tiện, 36 tuổi, 7 năm tù, cùng về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài, Miên đã mua máy móc thiết bị về làm tiền giả.
Còn Duyên và Phú làm các công việc vặt như là bưng bê máy móc, dọn dẹp phế phẩm.
Tổng cộng số tiền giả Miên đã làm ra và đem đi lưu hành là khoảng 200 triệu đồng.
Vào tháng 9 năm 2022, nhóm này chuyển chỗ ở, tiếp tục lắp đặt các máy móc thiết bị đã mua trước đó để làm tiền giả và rủ Phú tham gia.
Sau đó Miên thuê Thương làm tiền giả và có.
Sự đồng ý của mẹ là bà Hằng.
Mỗi tuần cả nhóm làm khoảng 1 đến 2 lần, mỗi lần làm khoảng 200 đến 300 tờ tiền giả.
Tổng số tiền giả mà nhóm trên đã làm là 1.300 tờ mệnh giá 500.000 đồng đã thành phẩm.
Tương đương với 900 triệu đồng và 388 tờ A4 in hình tiền mệnh giá 500.000 đồng, tương đương với 777,5 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Thành Pho, chú tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào khoảng 4 giờ chiều ngày 2 tháng 5.
Điều khiển xe máy đi chậm bám theo sau một người phụ nữ.
Khi đi đến đoạn đường vắng người, Phò điều khiển xe áp sát và giật chiếc túi xách trong giỏ xe.
Rồi tăng ga điều khiển xe bỏ chạy, sau đó mang chiếc điện thoại di động cướp được đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tin an ninh trật tự.

Rộng điều tra vụ án buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 23 đối tượng về hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can.
Trong vụ án trên địa bàn tp Hcm, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu.
Xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra làm rõ các hành vi của các đối tượng.
Có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi chỉ đạo.
Được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam.
Tiêu thụ tại các tỉnh thành phố phía Nam, miền Trung Tây Nguyên.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo.
Năm bị can vừa bị công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố trong đường dây môi giới mại dâm.
Chứa mại dâm hoạt động liên tỉnh với quy mô lớn.
Và tham gia vào đường dây này có khoảng 300 gái mại dâm, thường xuyên đăng ảnh mời chào khách công khai trên mạng.
Và đường dây này hoạt động tinh vi, bài bản, có phân công nhiệm vụ theo từng nhóm.
Theo công an quận Cầu Giấy, qua nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an quận đã phát hiện.
Lập kế hoạch bắt giữ một đường dây môi giới mại dâm quy mô lớn.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Hoàng Duy Hưng, sinh năm 1990.
Trú tại thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 11 năm 2022, Hưng thuê máy chủ đặt tại nước ngoài.
Thanh toán bằng tiền ảo, tiền điện tử và đặt website với nhiều tên khác nhau.
Trên các website này, Hưng có quyền cao nhất cho đăng tải hình ảnh của hàng trăm gái bán dâm.
Cùng số điện thoại để khách mua dâm liên hệ.
Sau đó thực hiện hành vi mua bán dâm tại các khách sạn nhà nghỉ tại Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.

Hưng thuê một căn nhà 5 tầng biệt lập tại xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Để hoạt động, Hưng ngụy trang bằng cách chỉ giao dịch.
Thì qua sự việc này thì đề nghị người dân là nêu cao tinh thần tố giác tội phạm đến cơ quan điều tra để tiến hành triệt phá.
Tội phạm mại dâm vẫn đang diễn ra hết sức nhức nhối và phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Những hoạt động của tội phạm này đã gây ra nhiều hệ lụy cho đời sống xã hội và tình hình an ninh trật tự.
Do vậy, cùng với sự vào cuộc của cơ quan công an, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, ý thức bài trừ tệ nạn này.
Thưa quý vị, Bộ Y tế khuyến cáo người dân không nên hoang mang lo lắng vì tác dụng phụ của vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca rất hiếm và chỉ xảy ra trong vòng 28 ngày sau khi dùng.
Trong khi đó thì hầu hết người dân cũng đã tiêm qua thời hạn này.
Theo đại diện Cục Quản lý Dược thì đơn vị đã nhận được thông báo của phía AstraZeneca về việc đề nghị chấm dứt phê duyệt sử dụng vaccine ngừa COVID-19 AstraZeneca cho nhu cầu cấp bách tại Việt Nam.
Việt Nam hiện không còn vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca.
Sau thông báo của AstraZeneca thì trong tương lai.
Nếu sử dụng lại vaccine này, Việt Nam phải làm lại các quy trình nhập khẩu, cho phép sử dụng vaccine theo đúng quy định.
Vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca được cấp phép lưu hành tại Việt Nam trước đó đã hết hạn sử dụng.
Sau đó thì vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca không tiếp tục nhập khẩu vào Việt Nam nữa.
Vaccine này là vaccine phòng COVID-19 đầu tiên được phê duyệt nhập khẩu có điều kiện vào Việt Nam kể từ tháng 2 năm 2021.
Tại thời điểm được cấp phép tại Việt Nam thì vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca sản xuất đã được cấp phép sử dụng khẩn cấp tại 181 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.